Nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, hôm nay 24 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã đến thăm chúc Tết các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn đã đến thăm nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương và nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Phạm Thế Duyệt.
Bày tỏ sự trân trọng đối với những đóng góp của các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong sự nghiệp cách mạng, đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, cũng như công cuộc đổi mới.
Nhân dịp kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng và chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc, thay mặt Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Chủ tịch Trần Thanh Mẫn gửi lời chúc sức khỏe tới các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng thời mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, theo dõi và đóng góp ý kiến đối với hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, góp phần xây dựng và phát huy khối đại đoàn kết dân tộc trong giai đoạn mới.